Tại Quảng Bình, đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Cha Lo vừa tổ chức tiêu hủy 60 kg pháo các loại.
Đây là tang vật mà đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Cha Lo phối hợp với cơ quan chức năng tỉnh Quảng Bình bắt giữ trong thời gian cao điểm.
Giao quân phòng chống các loại tội phạm, bảo vệ Tết Nguyên đán Đinh Dậu 2017.
Các đối tượng buôn bán vận chuyển pháo trái phép bị bắt giữ bằng nhiều hình thức cất dấu tinh vi như vận chuyển trong thùng xe hai lớp.
Cất giấu vào các lõi than củi, giấu vào hộp sữa giấy hoặc thuê người Lào để vận chuyển pháo qua biên giới.
Các đối tượng bị bắt đã khai nhận hành vi của mình và bị xử lý vi phạm hành chính theo pháp luật.
Riêng hai đối tượng vận chuyển gần 250 kg pháo cất giấu ở thùng xe thời gian gần đây nhất.
Đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Cha Lo đã ra quyết định khởi tố.
Bàn giao đối tượng và tăng vật cho cơ quan công an tỉnh Quảng Bình tiếp tục điều tra xử lý.